Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ubnd ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 16.
Theo đó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ubnd quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố, các bộ ngành thực hiện nghiêm công điện số 1420 cdttg ngày 23 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Để ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ và vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Xử lý kịp thời tình huống xấu có thể xảy ra, kiểm tra hướng dẫn gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và neo đậu tàu thuyền tại bến, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi bốn
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên.